Ngày 14 tháng 5, tại cuộc họp báo thường kỳ của Bộ Ngoại giao, trả lời câu hỏi phóng viên liên quan đến thông tin cho rằng.
Việt Nam mong muốn duy trì Chủ tịch luân phiên ASEAN thêm một năm để bù đắp lại thời gian bị ảnh hưởng bởi dịch COVID-19.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Lê Thị Thu Hằng nêu rõ, hiện Việt Nam đang tập trung làm tốt vai trò Chủ tịch ASEAN năm 2020.
Thời gian qua, dù có những khó khăn do diễn biến phức tạp của dịch COVID-19, Việt Nam đã và đang phát huy tốt vai trò chủ tịch.
Trong thúc đẩy đoàn kết, chủ động thích ứng của ASEAN trước dịch bệnh, tiếp tục duy trì đà hợp tác, triển khai hiệu quả các ưu tiên trong năm 2020.
Trong ASEAN chưa có ý kiến nào đề nghị kéo dài nhiệm kỳ chủ tịch của Việt Nam.